Sáng ngày 1 tháng 2 tại Bảo tàng tỉnh Lạng Sơn, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề Đảng Cộng sản Việt Nam sáng mãi niềm tin.
Triển lãm đã giới thiệu tới công chúng gần 200 hình ảnh tài liệu hiện vật tiêu biểu hiện đang lưu giữ tại Bảo tàng Lạng Sơn về sự ra đời và phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Những thành tựu của nhân dân Việt Nam đạt được dưới sự lãnh đạo của Đảng từ năm 1930 đến nay và những thành tựu nổi bật của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Lạng Sơn dưới sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc đổi mới đất nước.
Triển lãm diễn ra từ nay đến ngày 28 tháng 2.